Triều Tiên bắt đầu hạn chế bán xăng dầu tại thủ đô Bình Nhưỡng, khiến giá mặt hàng này tăng gấp 7 lần.
Các trạm xăng dầu của nước này đang áp dụng hạn mức bán, thậm chí là tạm thời đóng cửa.
Nhiều cây xăng ở Bình Nhưỡng hiện không được cấp thêm xăng mới và lượng dự trữ cũng gần như đã cạn kiệt.
Trung Quốc là nước cung ứng hầu hết các nhu cầu về xăng dầu cho Triều Tiên, còn một phần là do Nga cung cấp.
Thông tin này được đưa ra trước thềm cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhằm thảo luận các biện pháp trừng phạt cứng rắn hơn với Triều Tiên.
Trong đó có thể bao gồm các lệnh cấm nhập khẩu dầu đối với quốc gia Đông Bắc Á này.
Liên quan đến tình hình bán đảo Triều Tiên, phía Mỹ ngày hôm qua đã có một động thái được cho là dịu giọng khi Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson tuyên bố.
Tổng thống Mỹ Donald Trump muốn gây sức ép buộc Triều Tiên hủy bỏ chương trình hạt nhân tên lửa bằng cách thắt chặt trừng phạt kinh tế. The Trump administration is currently conducting across the entire government a review of our Iran policy.
Theo đuổi các biện pháp ngoại giao cùng các đồng minh và đối tác trong khu vực và mong muốn đưa Triều Tiên quay trở lại con đường đối thoại.